Mặc dù tự nguyện đưa đón và không nhận bất cứ một đồng tiền công nào, nhưng không phải vì thế mà ông thiếu cẩn thận trong công tác đảm bảo an toàn cho các em cũng như người dân qua lại hai bên bờ.
Nhận thấy chiếc xuồng đã cũ, không đảm bảo an toàn, ông liền quyết định vay thế chấp ngân hàng 50 triệu đồng để mua một chiếc xuồng mới, dù kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Con sông Thị Đội đoạn chảy qua ấp Đông Thạnh, bề ngang chỉ khoảng 50 mét.
Nhưng nước chảy khá xiết.
Trên đó ông Duyên trang bị can nhựa, áo phao cứu sinh để phòng những trường hợp bất trắc.
Chiếc xuồng cũ kia đã đồng hành cùng gia đình ông trong một quãng thời gian khá dài.
Và người bén duyên với bến đò thiện nguyện này lại chính là mẹ ông, cụ Thái Thị Sáng.
Vào những năm 1980, khi bên kia bến chỉ có một ngôi trường tiểu học duy nhất.
Cụ Sáng thỉnh thoảng bắt gặp một vài em học sinh ngồi bên này bờ nhìn qua sông với gương mặt buồn thiu vì không có phương tiện để sang trường.
Bà liền treo xuồng đưa các em qua sông cho kịp giờ đến lớp.
Về sau bà cất một căn tròi nhỏ để buôn bán tạp hóa và đưa đón các em qua sông.

Cái duyên đến với nghề trèo đò của cụ bắt đầu từ đó.
Thời đó gia đình cụ Sáng cũng như bao gia đình nghèo ở Nam Bộ phải trải qua những bữa cơm mà rau, bồn bồn, khoai lang là món duy nhất trong ngày.
Tuy nhiên, cụ Sáng cũng như nhiều người nghèo khác mang bản chất của người Việt Nam là cần cù, chịu thương, chịu khó và biết tin vào tương lai để vượt qua khó khăn trước mắt.
Để các em vô.
Tôi dốt mình nên tôi thôi.
Chứ không có để cho học sinh dốt đâu.
Rồi hôm đó té gãy cái tay.
Thì giao thông nó vô nó làm quá.
Nó giết chị Lan rồi nó cái biểu tôi ký.
Ký là tôi ngưng hoạt động đó.
Tôi không chịu.
Tôi nói học trò nó mến tôi rồi.
Mà bây giờ người khác lên đưa nó không chịu.
Nó nói thầy thầy, bà Bảy nghỉ là em nghỉ hết trơn á.
Thầy em không học đâu.
Mấy em đi học đi.
Bà Bảy đưa không ai được.
Mình đưa hết.
Rồi tôi đưa hồi năm 82 tới bây giờ.
Thầy cô giáo có lên báo luôn, lên đài luôn, nói chuyện vấn đề bà già.
Một đứa bà già cũng đưa, hai đứa bà già cũng đưa, mà chuyện khó khăn này á, bà không nệ.
Bà không kệ nại công.
Được biết, bà Sáng trước đây là giao liên liên lạc và được nhà nước trao tặng huân chương kháng chiến hạng nhì vì những thành tích trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Với những đóng góp của mình, bà Thái Thị Sáng đã được Hội Khuyến học Việt Nam tặng huy chương vì sự nghiệp khuyến học, vì có nhiều cống hiến đối với sự nghiệp khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập.
Khi được hỏi về mong ước của mình, bà bảo: "Giờ tôi già rồi, không còn nhiều sức khỏe để chở đò giúp mọi người. Chỉ mong làm sao.
mọi người đưa hồi năm tám mươi hai tới bây giờ